Lui xuống phía Nam, tại hai khu vực là Tây Nguyên cũng như là khu vực Nam Bộ, về chiều tối mưa rông vẫn có thể lặp lại.
Cụ thể ở Tây Nguyên, tối nay và chiều tối mai, mưa rông xảy ra ở mức độ dài rác.
Còn ở Nam Bộ, chiều tối có mưa, có nơi mưa vừa, mưa to và rải rác có rông.
Ban ngày, ở cả hai khu vực trời đều có nắng với mức nhiệt là 30 ba mươi ba độ ở khu vực Tây Nguyên, còn đối với khu vực Nam Bộ là 32 cho đến 35 độ.
Trên biển, khu vực vùng biển huyện đảo Hoàng Sa hướng gió thịnh hành vẫn thổi đều theo hướng đông nam.
Nhưng với cường độ yếu chỉ ở mức cấp 3, không mưa, thuận lợi cho các hoạt động lưu thông vận tải hàng hải.
Ở vùng biển huyện đảo Trường Sa, dãy ngắp thấp hoạt động trên vùng biển phía Nam khá yếu nên không gây ra thời tiết xấu.
Mưa rông xuất hiện ở một vài nơi với đới gió đông thổi nhẹ và tầm nhìn xa là trên 10 km.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.